Nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải hành khách bằng đường thủy.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Tài chính.
Hoán đổi hai phà công suất lớn loại 200 tấn phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Tại bến phà Bình Khánh và Cát Lái.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết năm 2017, lượng khách đi lại tại bến phà Bình Khánh tăng 5%.
Lượng ô tô tăng 18% so với năm trước, lượng phương tiện qua phà Cát Lái cũng tăng tương tự.
Đặc biệt vào dịp cuối tuần, ngày lễ tại hai khu vực này tình trạng ùn tắc giao thông thường xảy ra.
Do vậy, Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị Bộ Giao thông Vận tải hoán đổi hai phà công suất lớn loại 200 tấn.
đang khai thác tại phà Vàm Cống, tỉnh An Giang về phục vụ nhu cầu đi lại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sắp tới khi cầu Vàm Cống thông xe, phương tiện vận tải bằng phà sẽ hạn chế sử dụng.
Do vậy, việc hoán đổi hai phà này giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh An Giang là phù hợp.
Theo đó, thành phố sẽ chuyển cho tỉnh An Giang khai thác 3 phà công suất loại 60 tấn.